Sau gần 2 ngày làm việc tích cực, trách nhiệm, nghiêm túc, hội nghị lần thứ 19 Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội khóa 16 đã hoàn thành tốt đẹp chương trình đề ra. Phát biểu tại hội nghị, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải.
Nêu rõ những tồn tại, hạn chế và đề nghị các cấp, các ngành cần tập trung khắc phục như việc theo dõi, đôn đốc, thực hiện kết luận thanh tra, kiểm tra, giám sát chưa chặt chẽ.
Việc tổ chức thực hiện các giải pháp củng cố tổ chức cơ sở Đảng theo chỉ đạo của Ban chỉ đạo 15 của Thành ủy ở một số đơn vị còn chậm.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi thiệt hại đến 23% tổng đàn lợn, tác động lớn đến tình hình kinh tế, xã hội của thành phố.
Một số chỉ tiêu vẫn duy trì tăng khá nhưng đạt thấp hơn mức cùng kỳ.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị các cấp ủy chính quyền, Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội thành phố và cán bộ đảng viên, nhân dân phát huy tinh thần đoàn kết, quyết tâm, tập trung thực hiện tốt các nhiệm vụ trọng tâm.